các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Gầm, tràn bị ngập nước làm giao thông gián đoạn. Mưa lớn kéo dài kèm với lốc xoáy đã khiến hơn 35 ngôi nhà dân tại Thừa Thiên Huế và Quảng Trị bị tốc mái.
Hàng chục ngàn hecta lúa và hoa màu bị chìm trong nước lũ.
Bà Đào Thị Gái ở thôn Xuân Tùy, xã Quảng Phú, huyện Quảng Điền, Thừa Thiên Huế cho biết.
Lúa thời điểm này đang vào thời kỳ lên đồng trổ bông, nên nếu bị nước lũ nhấn chìm thì nguy cơ sẽ hư hỏng hoàn toàn.
Theo bà gái thì nhiều năm qua, vụ lúa đông xuân rất hiếm khi bị hư hỏng do mưa lũ.
Người dân miền Trung thường mất mùa vào hè thu với những năm mưa lũ đến sớm.
Bà gái nói, vụ hè thu năm trước, người dân cũng phải gặt lúa chạy lũ bão.
Đến vụ đông xuân này cũng bị hư hại trắng tay.
Làm nông nghiệp những năm gần đây rất khó khăn trước sự biến đổi của thời tiết.
Theo thống kê sơ bộ, thì tại Quảng Trị, mưa lũ làm ngập úng, đổ ngã trên 5.718 hecta lúa và 1.562 hecta hoa màu các loại.
Tại Thừa Thiên Huế, diện tích lúa bị ngập úng khoảng 15.158 hectare.
Ngập trên 70% là 10.932 hectare.
Ngập dưới 70% là 4.253 hectare.
Và hơn 1.000 hectare hoa màu bị ngập úng.
Có thể thấy chưa bao giờ người dân miền Trung chứng kiến cảnh thời tiết bất thường đến như vậy.
Thật đáng buồn là những thiệt hại cho hoa màu không chỉ dừng lại ở Huế và Quảng Trị.
Giữa mùa nắng mà nước ngập trắng đồng, khiến nông dân các tỉnh miền Trung gần như mất trắng lúa và hoa màu vụ đông xuân.
Tan buổi chợ sáng, bà Lê Thị Hạnh, 65 tuổi, trú tại thôn Niêm Phò, xã Quảng Thọ, huyện Quảng.
Điền Thừa Thiên Huế, vội thu xếp hàng rau để chạy vội ra cánh đồng.
Trước mặt bà Hạnh, cả bốn xào lúa của gia đình đang trổ bông đều bị ngập lút.
Bà Hạnh chỉ biết đứng thẫn người bật khóc.
Vụ lúa ni coi như mất trắng.
Ngoài 4 sào lúa thì nước lũ còn cướp của nhà tôi vụ ớt, hoa màu đang trong độ thu hoạch.
Gia đình tôi cùng đứa con đang học đại học trông cả vào đây mà giờ hết rồi.
Bà Hạnh khóc nghẹn.
Còn tại Quảng Ngãi, đợt mưa trái mùa vừa diễn ra đã khiến lúa và hoa màu của người dân ngập nặng.
Nhất là tại huyện Mộ Đức, Nghĩa Hành và thị xã Đức Phổ.
Mưa lũ dị thường còn ảnh hưởng lớn đến những hộ dân nuôi cá lồng dọc sông Bồ.
Ông Nguyễn Khánh, 52 tuổi, trú tại thôn Niêm Phò nói rằng.
Đang rất lo cho bầy cá chấm cỏ hơn 600 con sắp vào độ thu hoạch của gia đình.
Cá chấm cỏ này ông Khánh nuôi hơn 2 năm nay, dự định cuối năm nay sẽ xuất lồng đem bán.
Vậy mà đầu mùa hè trời đổ mưa lũ, nước sông Bồ chảy xiết do thủy điện Hương Điền xả nước.
Khiến bể cá của ông chết hơn 100 con.
Ông Khánh nói, vài ngày tới, nước rút từ trong đồng ra mang theo thuốc trừ sâu phân bón.
Sẽ còn làm cá chết nữa. Vụ cá này của tôi không khéo lại mất trắng nữa.
Vựa rau lớn nhất tỉnh Quảng Ngãi ở xã Nghĩa Dũng, thành phố Quảng Ngãi.
Cũng bị ngập úng và hư hại nặng.
Người dân phải đội mưa để thu hoạch nốt số rau còn lại nhằm vớt vát phần nào.
Còn tại huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam, mưa lớn kèm lũ trên sông Vu Gia.
Dâng cao mang theo lớp bùn non, làm ngập những bãi bồi dưa hấu, đậu phộng ven sông.
Ruộng dưa hấu ba sào của ông Huỳnh Tâm, 55 tuổi ở thôn Phước Lâm, bị mưa dầm.
Lũ ảo lên tơi tả, trái ngập ngụa dưới bùn, lá bị úng thối.
Ông Tâm phải dùng máy bơm nước để xịt sửa lớp bùn non đặc quánh trong ruộng.
Mong cứu được ít dây dưa.
Ông Tâm than, nhiều năm trồng dưa nhưng chưa khi nào tôi gặp thời tiết thất thường như vậy.
Tưởng ra Tết trời nắng giáo, nhưng nay đã 4 tháng rồi mà còn mưa dồn dập.
Lũ dâng cao gây ngập ruộng hư hỏng hoa màu như thế này.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Quảng Ngãi, khoảng 4.500 hecta lúa.
Đang trong giai đoạn làm đồng, trổ bông và chuẩn bị thu hoạch bị ngập nước ngã đổ.
Trong đó có khoảng 1.500 hectare lúa bị ngã đổ hoàn toàn và diện tích bị ngập úng là 3.000 hectare.
Ngoài ra, mưa lớn cũng làm 1.000 hecta hoa màu bị ngập úng, hư hại nặng.
Con số này sẽ còn tăng thêm nếu mưa không ngớt.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Quảng Ngãi chỉ đạo các địa phương cần triển khai nhanh.
Các phương án thu hoạch sớm những diện tích lúa đã chín và cùng nông dân ra đồng tháo nước.
Chăm sóc lúa để hạn chế thấp nhất thiệt hại.
Ông Hồ Trọng Phương, Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Quảng Ngãi.
Đã cử ba đoàn đi kiểm tra ở các huyện, thị xã, thành phố bị thiệt hại nặng.
Tập trung chỉ đạo các địa phương nhanh chóng tiêu thoát nước để lúa không nảy mầm đối với diện tích bị ngập úng.
Với lúa bị ngã đổ gần đến kỳ thu hoạch thì khẩn trương huy động lực lượng công an.
Quân đội, dân quân, phụ nữ thu hoạch giúp người dân với phương châm xanh nhà hơn già đồng.
Thưa quý vị, mưa lũ bất thường là việc không ai đoán trước.
Ngay lúc này, người dân cũng như các địa phương cần chuẩn bị các phương án để đối phó với những trận mưa lũ sắp tới.
được dự báo là còn mạnh hơn đợt bão vừa qua.